Như vậy, cùng với lĩnh vực giáo dục đào tạo bậc cao, nghiên cứu, trung tâm tài chính dịch vụ, hoạt động kinh tế của khu đô thị sáng tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tập trung vào sản xuất công nghệ cao và ứng dụng công nghệ nhằm tạo động lực phát triển mới thành phố Hồ Chí Minh và toàn vùng Đông Nam Bộ.
Đô thị sáng tạo là cấu trúc giúp người dân sống trong đô thị có thể làm việc tốt hơn, sáng tạo hơn.
Tư duy quy hoạch và tư duy phát triển đang thay đổi, kỳ vọng sẽ tạo ra thành tựu là một đô thị đáng sống, kinh tế phát triển và người dân có nhiều cơ hội.